các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Mời quý vị đến với nội dung chi tiết. Nhằm đảm bảo công tác triển khai thi hành quyết định đặc xá năm 2021 đúng tiến độ, đảm bảo các yêu cầu đặt ra trong bối cảnh gặp nhiều khó khăn do diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, vào chiều ngày hôm nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp với Hội đồng Tư vấn đặc xá và lãnh đạo các ban bộ ngành liên quan. Tham dự cuộc họp về phía Bộ Công an có Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
30 tháng 6 năm 2021, Chủ tịch nước ban hành quyết định số 1161 về.
Đặc xá năm 2021 nhân dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9. Đây là lần đầu tiên thực hiện đặc xá tha tù trước thời hạn cho người bị phạt tù có thời hạn, án tù chung thân, giảm xuống tù có thời hạn và người đang được đình chỉ chấp hành án phạt tù nhân từ khi luật đặc xá năm 2018 có hiệu lực.
Theo báo cáo của Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng, triển khai quyết định đặc xá năm 2021 của Chủ tịch nước, Hội đồng tư vấn đặc xá đã kịp thời ban hành các văn bản hướng dẫn, xây dựng phần mềm.
Về đặc xá cấp cho các cơ sở giam giữ có người thuộc diện đặc xá đợt này. Bộ Công an cũng đã tổ chức các lớp tập huấn cho cán bộ làm công tác đặc xá. Công an các địa phương đã xây dựng kế hoạch bám sát nội dung được phân công, chủ động tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh chỉ đạo tốt công tác đặc xá ở địa phương, đơn vị mình.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đánh giá, trong điều kiện đặc biệt, dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, nhiều khó khăn do thời gian gấp.
Trên không gian mạng. Tuyệt đối không được tham gia bình luận, chia sẻ những thông tin bịa đặt, sai lệch, xuyên tạc. Môi trường ẩn danh dễ dàng bị các đối tượng lợi dụng hoạt động phạm tội, nhưng chủ động, quyết liệt và trực diện, lực lượng công an vẫn đang ngày đêm tác chiến trên không gian mạng, ngăn chặn thông tin xấu độc, không để các đối tượng phá hoại thành quả phòng chống dịch. Trong phần tiếp theo, Bình Dương thông tin vụ việc 5 cơ sở y tế từ chối tiếp nhận bệnh nhân. Thái Lan ghi nhận số ca tử vong do Covid-19 cao nhất trong ngày. Thông tin mới nhất về diễn biến dịch bệnh COVID-19 ở trong nước, theo thông tin từ Bộ Y tế ngày hôm nay, cả nước đã có thêm 4.331 bệnh nhân được điều trị khỏi bệnh, nâng tổng số ca khỏi bệnh lên hơn 111.300 ca.
Quá trình tiêm chủng vẫn tiếp tục được triển khai khẩn trương với tổng số gần 15,3 triệu liều đã được thực hiện.
Bản tin dịch COVID-19 vào tối ngày hôm nay cho biết là có 9.605 ca mắc mới được ghi nhận trong ngày hôm nay, trong đó thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương tiếp tục ghi nhận số ca tăng hơn so với ngày hôm qua.
Liên quan đến vụ việc 5 cơ sở y tế tại Bình Dương từ chối tiếp nhận cấp cứu bệnh nhân, Văn phòng Chính phủ đã có công điện truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, yêu cầu tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương và Bộ Y tế chỉ đạo cơ quan chức năng khẩn trương xác minh làm rõ vụ việc.
Nếu có hành vi vi phạm thì phải xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật và công khai kết quả trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Ngay trong ngày hôm nay, tại buổi cung cấp thông tin về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại tỉnh Bình Dương, Đại tá Trần Văn Chính, Phó Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương cho biết cơ quan chức năng đang xác định vụ việc bệnh nhân tử vong do bị các cơ sở y tế từ chối có dấu hiệu hình sự hay không, đồng thời làm rõ hành vi không cứu giúp người đang ở trong tình trạng nguy hiểm đến tính mạng theo quy định của Bộ Luật Hình sự.
Theo thông tin ban đầu, ông Ngô Dương, tạm trú tại phường Tân Nông Hiệp, thành phố Dĩ An, có tiền sử bị tai biến.
Ông Dương được người thân đưa đến cấp cứu tại trung tâm y tế Dĩ An trong tình trạng nôn ói, liệt nửa người.
Tuy nhiên, do cơ sở đang tập trung điều trị bệnh nhân COVID-19 nên cơ sở này không tiếp nhận.
Tiếp đến, bệnh nhân được đưa đến phòng khám đa khoa Ngọc Hồng, thành phố Di An.
Sau khi được khám bước đầu, test nhanh COVID-19, bác sĩ tại đây đề nghị chuyển bệnh nhân lên bệnh viện Quân đoàn 4 do phòng khám không đủ năng lực cấp cứu.
Sau đó, Bệnh viện Quân đoàn 4 cũng không tiếp nhận bệnh nhân do đơn vị đang điều trị cho một bệnh nhân COVID-19 mới nhập viện và đang phun thuốc khử trùng.
Vì thế, bệnh viện này hướng dẫn gia đình đưa bệnh nhân đến bệnh viện Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy vậy, người thân không đưa bệnh nhân đến bệnh viện Thủ Đức mà đưa đến phòng khám đa khoa Nam Anh, thành phố Dĩ An.
Sau đó, bệnh nhân được đưa trở về phòng trọ. Đến 5 giờ ngày 14 tháng 8 thì tử vong.
Cái thứ nhất là xem xét cái dấu.
Có cái dấu hiệu vi phạm về cái quy định về cái tình trạng là không cấp cứu cái bệnh cái người trong tình trạng nguy hiểm cái tính mạng theo quy định Bộ luật Hình sự hay không.
Thì chúng tôi cũng đang là tiếp tục điều tra xác minh để làm rõ và cùng với các cơ quan chức năng, ví dụ như ngành y tế để mà thẩm định để xác định rõ là cái này có vi phạm hay không.
Cái thứ hai là xem ngoài ra thì có vi phạm gì khác hay không.
Thì cần phải nghiên cứu là thêm để làm rõ.
Chúng tôi đã có một số những động thái sau.
Trạng thái thứ nhất đó là yêu cầu tất cả các.
Cơ sở y tế công lập và ngoài công lập tỉnh Bình Dương bắt đầu chính thức là phải làm hai chức năng.
Vừa điều trị Covid, vừa điều trị khám chữa bệnh nhân thông thường.
Cái thứ hai là hôm nay chúng tôi sẽ công khai tất cả cái danh sách.
Này chúng tôi đã chỉ đạo rồi, cho anh em đã làm rồi.
Và sẽ công khai tất cả danh sách các cơ sở y tế khám chữa bệnh trong tỉnh.
Cũng tại buổi cung cấp thông tin, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Dương thừa nhận hiện nay các cơ sở y tế trong tỉnh đang bị quá tải.
Nhân viên y tế bị áp lực do dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, việc từ chối cấp cứu bệnh nhân là sai quy định.
Ngành y tế sẽ xử lý nghiêm trên tinh thần không bao che nếu có sự vi phạm, xa đến đâu xử lý đến đó.
Ngành y tế Bình Dương cũng nhận khuyết điểm, xem vụ việc này là bài học kinh nghiệm sâu sắc trong quản lý việc khám chữa bệnh.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an đang điều tra vụ án sản xuất buôn bán hàng giả.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và môi giới hối lộ xảy ra tại công ty cổ phần In và Văn hóa Truyền thông Hà Nội, công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Phú Hưng Phát.
Đội quản lý thị trường số 17, Cục Quản lý thị trường tp Hà Nội và các đơn vị liên quan.
Căn cứ tài liệu, chứng cứ thu thập được trong quá trình điều tra mở rộng vụ án.
Ngày 17 tháng 8, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu Bộ Công an ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Môi rời hối lộ, đồng thời ra quyết định khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn, bắt bị can để tạm giam đối với.
Bị can Trần Hùng, kiểm soát viên chính, nguyên tổ trưởng tổ 304, nay là tổ trưởng tổ 1444, Tổng cục Quản lý Thị trường Bộ Công Thương.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự.
Bị can Nguyễn Duy Hải về tội môi giới hối lộ, quy định tại Điều 365 Bộ Luật Hình sự.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh tố tụng nêu trên, cùng ngày.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu Bộ Công an đã thực hiện tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt, khám xét đối với bị can nêu trên, đảm bảo đúng quy định của pháp luật.
Hiện Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, Bộ Công an đang tiếp tục khẩn trương mở rộng điều tra vụ án.
Xác minh truy tìm tài sản thu lợi bất chính để có biện pháp xử lý theo quy định của pháp luật.